Các doanh nghiệp ma đã được thành lập với tư cách pháp nhân để thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.